Điều phối viên về truyền thông chiến lược của Hội đồng An ninh Quốc gia thuộc Nhà Trắng.
Ông John Kirby ngày hôm qua tuyên bố cho đến nay là không có bằng chứng nào cho thấy ba vật thể.
Bay không xác định bị bắn hạ tại Bắc Mỹ vào cuối tuần qua có liên quan tới Trung Quốc hay.
Là bất kỳ chương trình nào của nước ngoài. Vụ bắn hạ ba vật thể nêu trên gồm hai vật thể.
Bị bắn rơi ở Mỹ và một vật thể ở Canada xảy ra từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 2.
Theo ông Kirby, đây có thể là những quả bóng bay được gắn đơn giản với các thực thể thương mại.
Hoặc nghiên cứu và do đó không nguy hiểm. Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng giữa.
Mỹ và Trung Quốc leo thang sau khi Washington bắn hạ một khinh khí cầu của Trung Quốc bay qua.
Không phận Mỹ ở khu vực ngoài khơi bờ biển South Carolina vào ngày 4 tháng 2.
Trung Quốc cho biết khinh khí cầu đang được sử dụng cho mục đích nghiên cứu thời tiết.
Bắc Kinh đã gửi công hàm phản đối động thái mà họ cho là phản ứng thái quá của Washington.